Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, ngày 1 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng đối với Việt Nam và Trung Quốc, được dư luận hai nước và quốc tế rất quan tâm.
Chuyến thăm đã thành công tốt đẹp trên tất cả các phương diện, góp phần tích cực trong việc phát huy tình đoàn kết.
Hữu nghị, truyền thống giữa Việt Nam và Trung Quốc, đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc trong thời đại mới, thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau đại hội lần thứ 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng là nhà lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm đề cao đường lối đối ngoại.
Trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam, coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Mong muốn phát triển lâu dài, ổn định, ngày càng hiệu quả thực chất, theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Cùng với đó, chuyến thăm cũng thể hiện sự ủng hộ đối với những tư tưởng và đường lối phát triển của Đại hội lần thứ 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Có lợi cho hòa bình, hợp tác, phát triển.
Vị trí hạt nhân lãnh đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được Đảng Cộng sản Trung Quốc xác lập.
Đồng thời thúc đẩy chính sách của Trung Quốc về hữu nghị hợp tác với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam phát triển.
Có vị thế quốc tế ngày càng cao, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
vị trí hạt nhân lãnh đạo của tổng bí thư chủ tịch trung quốc tập cận bình được đảng cộng sản trung quốc xác lập
Theo đúng cái nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước. Thưa quý vị, với việc triển khai đầy đủ toàn diện hiệu quả các nhận thức chung cấp cao và kết quả quan trọng đạt được trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúng ta có quyền tin tưởng rằng quan hệ láng giềng hữu nghị, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc sẽ tiếp tục có những bước phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Nhưng mong muốn của hai đồng chí Tổng Bí thư hai nước là đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới với tin cậy chính trị cao hơn, hợp tác thực chất hơn.
Nền tảng xã hội vững chắc hơn và bất đồng được kiểm soát tốt hơn.
Xin được tiếp tục thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao ngài Hynek Kamonikek, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Séc tại Việt Nam.
Chào mừng ngài Hynek Monikek sang nhận nhiệm vụ mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trải qua hơn 72 năm vun đắp, quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống Việt Nam Cộng hòa Séc.
Đang ngày càng được củng cố và phát triển.
Thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Cộng hòa Séc đã hợp tác chặt chẽ trong công tác phòng chống tội phạm.
Và triển khai các hoạt động bảo vệ công dân của hai nước.
Để tăng cường hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Đại sứ Hynek Monikek quan tâm.
Hỗ trợ thúc đẩy triển khai một số vấn đề như tiếp tục đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ kinh nghiệm phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Đẩy mạnh hợp tác, không cho bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn nước này để hoạt động chống phá nước kia.
Tăng cường phối hợp bảo đảm an ninh an toàn cho các hoạt động đầu tư, thương mại, lao động, sinh sống, học tập, du lịch của công dân hai nước.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân và cơ quan đại diện nước này trên lãnh thổ nước kia.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Hynek Munikek chia sẻ vinh dự khi nhận nhiệm vụ công tác đại sứ Séc tại Việt Nam.
Vào thời điểm quan trọng hiện nay, khẳng định sẽ là cầu nối để tăng cường hiểu biết lẫn nhau, phối hợp trao đổi kinh nghiệm.
Thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực tiềm năng và đặc biệt là trong lĩnh vực hợp tác về an ninh trật tự.
Kết nối các cơ quan chức năng hai nước nói chung và kết nối Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Cộng hòa Séc nói riêng.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ mừng câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã thăng hạng giải bóng đá vô địch quốc gia năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, lãnh đạo tỉnh Ninh Bình.
Lãnh đạo Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng đá Việt Nam, lãnh đạo ban huấn luyện, cầu thủ đội 1, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Mùa giải bóng đá hạng nhất quốc gia năm 2022 đã chính thức khép lại.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân là vô địch giải đấu, giành quyền thăng hạng V-League.
Mùa giải bóng đá chuyên nghiệp năm 2023, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân chính thức gia nhập và thi đấu.
Tại giải vô địch quốc gia.
Đây là giải đấu cao nhất cấp câu lạc bộ và cũng là giải đấu khốc liệt nhất của bóng đá Việt Nam.
Hiện giờ tôi cảm thấy rất là vui mừng và hạnh phúc khi mà đã cùng với đội bóng Công an Nhân dân thăng hạng V-League mùa giải 2023.
Cái dự định của cá nhân tôi thì tôi mong muốn là mình gắn bó với câu lạc bộ và trở thành huấn luyện viên của V-League.
Đầu tiên thì xin được chúc mừng đội bóng Công an Nhân dân đã giành quyền thăng hạng V-League lần đầu tiên.
Và một đội bóng ngày.
Công an đã quay trở lại với cái bản đồ bóng đá số 1 của bóng đá Việt Nam sau khoảng 20 năm.
Đó là một cái điều rất đáng mừng cho bóng đá của Công an Nhân dân.
Cái dấu ấn mạnh nhất là sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ và đặc biệt là bộ trưởng và các đồng chí thứ trưởng.
Đã rất quan tâm chỉ đạo đội bóng và ưu tiên nguồn lực về cơ sở vật chất cho đội bóng để dẫn đến cái thành công như ngày hôm nay.
Trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo công tác thể dục thể thao trong lực lượng công an nhân dân.
Nhằm nâng cao thể chất, rèn luyện thể lực, tăng cường bản lĩnh và ý chí chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.

Đấu như là những chiến sĩ công an. Đấy, những cái phẩm chất của người cán bộ chiến công an thì cũng được thể hiện ở trên đội bóng trong từng trận đấu, rồi thể hiện cái tinh thần đoàn kết, thống nhất, mỗi người một nhiệm vụ, nhưng để có cái sự phối hợp, có cái sự đoàn kết, rồi thể hiện cái ý thức chấp hành kỷ luật là rất quan trọng. Trong lực lượng công an rất muốn cần phải rèn luyện những đức tính đó. Và đối với đội bóng, đối với thể thao công an nhân dân.
Cũng đã chấp hành những yêu cầu như vậy. Thực sự là những chiến sĩ chiến đấu ở trên mặt trận thể thao này.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Khẩn trương triển khai các nội dung của đề án phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Theo hướng chuyên nghiệp, đảm bảo các quy định của pháp luật của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Là câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân tập trung nghiên cứu xây dựng về kế hoạch thi đấu bóng đá.
Vô địch quốc gia năm 2023. Trong đó chú trọng công tác chuẩn bị lực lượng, cầu thủ đáp ứng yêu cầu.
Chuyên môn ở tầm giải vô địch quốc gia, nguồn lực tài chính phục vụ cho các hoạt động của câu lạc bộ bóng đá.
Công an Nhân dân trong mùa giải.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Tặng cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác quản lý, huấn luyện và thi đấu của câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Trong mùa giải vừa qua.
Chiều ngày 1 tháng 11, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác.
Của Bộ Công an đã có buổi làm việc kiểm tra, đánh giá các mặt công tác năm 2022 tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh cơ bản ổn định.
Lực lượng công an toàn tỉnh luôn đoàn kết, nỗ lực, vượt khó, chủ động nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp công tác công an.
Bám sát các chủ trương của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, cấp ủy chính quyền, triển khai thực hiện và cụ thể hóa các chương trình, kế hoạch công tác, đạt được nhiều kết quả nổi bật.